Trong khi đó, nhân lực, cơ sở vật chất còn nhiều thiếu thốn, nhưng Ban Chỉ huy Công an xã đã có những cách làm sáng tạo, đặc biệt là thực hiện có hiệu quả các đề án lớn của Bộ Công an, như dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất.

Gồm phục vụ giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tiện ích phát triển kinh tế xã hội, tiện ích phục vụ công dân số.
Nhóm số hóa tạo lập dữ liệu dùng chung trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ cải cách thủ tục hành chính và nhóm phục vụ chỉ đạo điều hành của lãnh đạo các cấp.
Với từng loại mô hình, Bộ Công an có hướng dẫn cụ thể về các bước triển khai.
Các nhiệm vụ cụ thể, giải pháp thực hiện và các vấn đề có liên quan.
Trên cơ sở đó, các địa phương sẽ căn cứ vào tình hình thực tế để lựa chọn mô hình đề án 06.
Phù hợp với thực tế và mang tính khả thi tại địa phương.
Hà Nam là một trong những địa phương đang tích cực đẩy mạnh việc triển khai.
Các mô hình điểm về đề án 06, qua đó đẩy nhanh chuyển đổi số tại địa phương này.
Thẻ căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử VNEID.
Giờ đây đã trở thành một trong những phương thức chính trong giao dịch của người dân tại Hà Nam.
Đơn cử như trong lĩnh vực y tế.
Với mô hình số 6, hiện Hà Nam đã có 120 trong tổng số 120 cơ sở khám chữa bệnh.
Đã trang bị máy quét QR code để thực hiện việc sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Hoặc ứng dụng VNeID thay thế thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh.
Tỷ lệ sử dụng chiếm gần 65.
Cũng với căn cước công dân gắn chip hoặc tài khoản VNeID.
Việc đăng ký lưu trú của người bệnh tại các cơ sở y tế cũng trở nên đơn giản và thuận tiện hơn.
Theo đó, đến nay đã có 29 cơ sở khám chữa bệnh tại Hà Nam.
Thực hiện khai báo lưu trú qua phần mềm lưu trú ASM với trên 15 lượt.
Mô hình số 11 về triển khai nền tảng quản lý lưu trú tại cơ sở khám chữa bệnh.
Đã mang lại những tiện ích nhất định cho người dân cũng như bệnh viện. Bằng cái nguyên cái căn cước công dân ấy thì thủ tục nhanh gọn nhẹ mà không thấy phức tạp. Trước đây ấy, thì khi mà thực hiện mà muốn.
Với cái lưu trú thì các khoa phải tổng hợp trên giấy xuống một bộ phận tổng hợp, sau này mất công như thế là cách độ khoảng 3 cây để đến trụ sở công an để khai báo. Nhưng đến giờ thì tất cả được tích hợp trên phần mềm, thì các khoa tích hợp và báo cáo trực tiếp luôn. Việc đưa những tiện ích dịch vụ trên tài khoản định danh điện tử VNeID.
Cũng đang được lực lượng công an tỉnh Hà Nam đẩy mạnh tới người dân.
Ví dụ như việc ứng dụng mô hình 29 về triển khai tố giác tội phạm qua ứng dụng VNEID.
Triển khai từ tháng 8 năm 2023 đến nay, đã có 458 trong tổng số 684 tin báo.
Được tiếp nhận qua VNeID đạt tỷ lệ gần 67.
Qua ứng dụng VNeID thì rất tiện lợi.
Xong rồi xuống dưới kia thì các phụ việc thì được các công an thị trấn tiếp nhận rất nhanh.
Nói chung là được cái ứng dụng VNeID này thì nói chung là đảm bảo.
Về cái tính bảo mật và tiện ích cho bà con.
Nên không phải xuống cơ quan công an để trình báo.
Trong năm 2003 vừa rồi thì là công an thị trấn Mỹ đã tiếp tục tiếp nhận 18 tin báo.
cho giác tội phạm trong đó mười sáu
16 tin là qua VNeID, đặc biệt là một số cái nội dung liên quan đến các vụ tai nạn giao thông.
Thứ hai là những cái liên quan đến các cái đối tượng mà tụ tập có biểu hiện là.
Dấu hiệu là gây rối trật tự công cộng.
Thì là công an thị trấn là sau khi tiếp nhận đã phân công lực lượng xuống địa bàn.
Và giúp qua đó thì đã ngăn chặn được cái việc là xảy ra cái tội phạm nghiêm trọng trên địa bàn.
Từ 44 mô hình điểm trong đề án 06, Hà Nam hiện đang đưa vào thực tiễn triển khai đối với 39 mô hình.
Đây là những mô hình.
Được Ubnd tỉnh lựa chọn trên cơ sở đảm bảo tính phù hợp, khả thi khi triển khai tại địa phương.
Và qua gần 2 năm triển khai, minh chứng thực tiễn về tính hiệu quả của các mô hình.
Từ những kết quả của tỉnh đã đạt được trong việc triển khai các mô hình của đề án 06.
Người đứng đầu các cơ quan ban ngành, các địa phương phải có nhận thức đúng đắn, ý nghĩa, vai trò.
Vị trí tầm quan trọng của đề án số 06.
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai đề án 06 phải quyết liệt, đồng bộ từ tỉnh đến cơ sở.
Phải phân công rõ nhiệm vụ cho từng xã, từng đơn vị, từng địa phương.
Xác định nhiệm vụ trọng tâm sẽ hoàn thành trước.
Nhiệm vụ cần phải thực hiện trong thời gian tiếp theo để tập trung chỉ đạo triển khai.
Mỗi mô hình điểm về đề án 06 sẽ được Ủy ban nhân dân tỉnh giao cụ thể cho các sở.
Ban ngành địa phương, đơn vị có liên quan triển khai thực hiện theo từng lĩnh vực quản lý.
Tuy nhiên, cần phải nhìn nhận thẳng thắn rằng.
Việc ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử trong triển khai các mô hình.
Cũng gặp những khó khăn nhất định, dẫn đến một số nhiệm vụ chỉ tiêu không hoàn thành đúng theo tiến độ đề ra.
Trong quá trình triển khai thực hiện các mô hình của đề án.
Chúng tôi còn gặp một số khó khăn.
Đó là một số bộ ngành triển khai thực hiện nhiệm vụ của đề án 06.
Tới các đơn vị cấp dưới còn chậm hoặc chưa chỉ đạo.
Tạo sự thiếu đồng bộ, gây khó khăn, lúng túng.
Quá trình triển khai thực hiện mặc dù đã được tuyên truyền.
Hướng dẫn nhưng nhiều người dân vẫn còn tâm lý e ngại.
Sợ lộ thông tin của cá nhân.
Với những mô hình điểm về đề án 06 đã được đăng ký.
Hiện các sở ngành địa phương tại Hà Nam cũng đặt ra các đầu đề.
Bài toán, lộ trình thực hiện, xác định nguyên tắc, thí điểm.
Chọn điểm để triển khai thực hiện các mô hình và phát huy tối đa nguồn lực.
Nền tảng có sẵn nhằm tránh lãng phí, đồng thời bám sát tình hình thực tế hoạt động của ngành.
Lĩnh vực mình quản lý để đề xuất với các đơn vị cấp dịch vụ.
Phần mềm giải pháp nền tảng số triển khai thực hiện.
Một số mô hình đã hoàn thành và thậm chí hoàn thành vượt tiến độ, kết quả.
So với lộ trình đặt ra ban đầu.

Cơ sở dữ liệu cũng như là các hình ảnh xây dựng, quảng bá các sản phẩm của các làng nghề trên hệ thống không gian mạng, đặc biệt là qua.
so với lộ trình đặt ra ban đầu
Như trước đây thì chúng tôi khi mà thực hiện để cấp bản điện tử.
Cấp giấy khai sinh và trích lục khai tử thì chúng tôi phải thực hiện rất là cán bộ công chức.
Phải thực hiện rất là nhiều bước và nhiều quy trình.
Vừa làm trên phần mềm liên thông, vừa làm trên phần mềm hộ tịch.
Lại chuyển sang cái phần mềm là ký số trên phần mềm quản lý văn bản của cơ quan nhà nước.
Thế nhưng thì hiện nay thì chúng tôi chỉ cần tích hợp trên một phần mềm.
Cần chưa đến 2 đến 3 phút đồng hồ là có thể xong toàn bộ.
Cùng với đó, việc phát huy vai trò thường trực trong triển khai thực hiện đề án 06.
Cũng đang được lực lượng công an tỉnh Hà Nam triển khai.
Trong đó tập trung chỉ đạo hướng dẫn, tháo gỡ khó khăn.
Hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ trong xây dựng thành công các mô hình điểm về đề án 06.
Xác định là những cái giải pháp để khắc phục các tồn tại hạn chế.
Cũng như là đẩy nhanh các tiến độ thực hiện theo yêu cầu chỉ đạo trong đề án.
Và chúng tôi cũng đã xác định tập trung tham mưu để thực hiện tốt.
Có hiệu quả các mô hình trên cơ sở.
Đó chúng tôi sẽ tham mưu sơ kết cũng như là nhân rộng đối với những mô hình mà có hiệu quả.
Ủy ban tỉnh sẽ tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ cấp tài khoản cá nhân.
Thực hiện việc chi trả qua tài khoản không dùng tiền mặt đối với các đối tượng an sinh xã hội.
Đẩy nhanh tiến độ số hóa hồ sơ kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Và chỉ đạo không yêu cầu người dân, doanh nghiệp cung cấp hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính.
Khi đã được số hóa theo đúng quy định, chủ động triển khai thực hiện các mô hình trên địa bàn tỉnh.
quỹ ban tỉnh sẽ tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ cấp tài khoản cá nhân
Đưa vào hoạt động những mô hình điểm về đề án 06.
Chính là chìa khóa tạo nên những đột phá trong chuyển đổi số.
Thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển toàn diện kinh tế xã hội của địa phương nói riêng và toàn quốc nói chung.
Bên cạnh đó, người dân, doanh nghiệp ở các tỉnh thành phố được lựa chọn là mô hình điểm.
Cũng chính là nhân tố quan trọng, là sức ép rất lớn, đốc thúc.
Đòi hỏi sự vào cuộc có trách nhiệm và hiệu quả cao hơn nữa của các sở ngành địa phương.
Đối với những giá trị họ được hưởng từ chuyển đổi số đề án 06 mang lại.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Tiếp nối truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Tích cực hưởng ứng phong trào thi đua vì người nghèo không để ai bị bỏ lại phía sau của Thủ tướng Chính phủ.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Ban chuyên đề báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến thăm và gửi tặng nhiều phần quà cho các em học sinh và những hộ gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Sơn Lâm, huyện Khánh Sơn.
Tại chương trình, đoàn công tác đã trao tặng 200 phần quà bao gồm các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Với tổng trị giá khoảng 500.000 đồng mỗi phần quà.
Cho bà con có hoàn cảnh khó khăn và 35 chiếc xe đạp cho các em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn.
Và đây là hoạt động xã hội ý nghĩa gắn kết tình quân dân, góp phần vận động nhân dân.
Thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, mưa rông kèm theo lốc xoáy, mưa đá đã xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Đã gây ra thiệt hại tài sản cho người dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai nhiều hoạt động để giúp người dân khắc phục hậu quả của thiên tai.
Sáu ngôi nhà, 7 chuồng trại chăn nuôi của người dân bị tốc mái.
Nhiều cơ sở vật chất của trường mầm non xã Sơn Hồng cũng bị hư hỏng.
Đây là hậu quả do lốc xoáy gây ra vào sáng ngày 29.
Tháng 3 tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Rất nhanh chóng, công an huyện Hương Sơn đã huy động cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện.
Phối hợp với chính quyền địa phương giúp đỡ nhân dân.
Từng mái ngói, từng vách nứa đã được cán bộ chiến sĩ công an lợp lại, dựng lại.
Cây cối gãy đổ được thu dọn, đảm bảo cho người dân lưu thông được an toàn và đảm bảo vệ sinh môi trường.
Trong khi đó, tại Hà Giang, mưa đá xảy ra vào chiều tối ngày 28 và sáng ngày 29.
9 tháng 3, trên địa.
Bàn huyện Yên Minh cũng đã gây thiệt hại về nhà cửa và nhiều diện tích hoa màu của nhân dân.
Công an tỉnh Hà Giang đã huy động trên 100 cán bộ chiến sĩ cùng lực lượng tại chỗ.
Hỗ trợ nhân dân di chuyển vật liệu, lợp lại mái nhà và chuồng trại bị hư hỏng tại 6 xã bị ảnh hưởng.
Theo thống kê của huyện Yên Minh, đợt mưa đá xảy ra vừa qua trên địa bàn huyện Yên Minh.
Đã làm hư hỏng, thủng mái 1.571 nhà ở, trong đó xã Sủng Thài bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Với 758 nhà, thiệt hại về hoa màu.
Trên 31,6 hectare. Những sự sẻ chia, những lời động viên kịp thời giúp người dân.
Sớm ổn định cuộc sống, sản xuất đã làm ấm lòng người dân lúc hoạn nạn.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý liên quan đến vụ vi phạm về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất xảy ra tại thành phố Long Xuyên.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt quyết định.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam, thực hiện lệnh khám xét nhà của ông Huỳnh Lê Phong.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng thực hiện khám xét nơi ở.
Của ông Huỳnh Lê Phong tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Ông Huỳnh Lê Phong bị cáo buộc là không thực hiện đúng trình tự thủ tục trong thẩm tra hồ sơ.
Trình ubnd tp Long Xuyên ban hành các quyết định giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền.
Sử dụng đất không đúng quy định cho nhiều hộ dân.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra cơ Trước đó vào ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng đã tống đạt.
Các quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Phong là cán bộ Trung tâm Phát triển.
Quỹ đất tp Long Xuyên và Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Thành phố Long Xuyên vì đã có hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Đồn biên phòng Kiểng Phước, Bộ đội biên phòng Tiền Giang đã phát hiện vật thể.
Nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển rừng phòng hộ thuộc ấp xóm dãy, xã Kiểng Phước.
Huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện một bao tải ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 24 bánh hình khối chữ nhật.
Mỗi bánh có khối lượng khoảng 1 kg, tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Lực lượng phối hợp đã tiến hành mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Giả soát xung quanh hiện trường, bãi biển, khu vực rừng phòng hộ thuộc xã Kiểng Phước.
Đồng thời tổ chức phương tiện tuần tra trên biển thì phát hiện thêm 16 bánh hình khối chữ nhật nghi là ma túy.
Bộ đội biên phòng Tiền Giang chỉ đạo các đơn vị tiếp tục phối hợp với lực lượng công an tổ chức.
Mở rộng phạm vi địa bàn tuần tra kiểm soát, ra soát trên biển.
Tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 12 bánh hình khối chữ nhật nghi là ma túy.
Cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh phối hợp với công an địa phương.
Xác minh điều tra ban đầu, thu giữ và bàn giao toàn bộ tang vật cho cơ quan điều tra công an tỉnh.
Để thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Trong thời gian vừa qua, tình hình thanh thiếu niên tụ tập gây mất an ninh trật tự trên địa bàn Hà Nội.
Diễn biến khá phức tạp và gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng khác.
Và hiện tượng ấy đang được lực lượng công an thành phố Hà Nội quyết liệt triển khai các giải pháp phòng ngừa và đấu tranh.
Sau đây là ghi nhận vừa được thực hiện tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đây là ba thanh niên Lê Trung Kiên, Phạm Đình Phong, Trần Phúc Khang, sinh năm từ 2006 đến 2008.
Vừa bị tổ I1 141 Công an thành phố Hà Nội bàn giao cho Công an phường Nguyễn Du, Hai Bà Trưng.
Để làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng và tàng trữ vũ khí thô sơ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu khai nhận.
Do ham chơi nên tụ tập nhau ra đường.
Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển có bị nhóm khác tạt đầu xe nên về nhà lấy hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Đang đi ngoài đường thì bọn cháu bị ném vỏ chai thủy tinh với cả khạc nước bọt vào xe.
Xong rồi chúng nó đập xe nên là bọn cháu mới quay về.
Tuổi trẻ lấy đồ. Sau khi bắt đến thời điểm bây giờ, cháu nhận thức đây là một hành vi sai trái và vi phạm pháp luật. Thì về cái.
Việc này thì gây hoang mang cho người dân đi đường.
Cũng như là gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Về cái biện pháp, công an phường đã triển khai các lực lượng tuần tra buổi tối rồi ban đêm.
Theo kế hoạch của công an quận để làm giảm tình hình.
Khi phát hiện được các cháu, các đối tượng sử dụng hung khí cũng như là đua xe.
Thì chúng tôi là báo cáo đội cảnh sát hình sự kịp thời phối hợp mà bắt giữ cũng như là xử lý để làm nghiêm.
Trước đó, Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội cũng bắt giữ 18 đối tượng hỗn chiến, gây rối trật tự ở phố Lò Đúc, Hà Nội.
Nguyên nhân ban đầu xác định do va chạm, hai nhóm thanh niên đã chửi nhau dẫn đến đuổi đánh nhau qua một số tuyến phố như phố Huế, Nguyễn Công Trứ, Thi Sách, Lò Đúc, Phạm Đình Hổ.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi.
Trong lúc đánh các bạn ý thì em sử dụng hung khí xẻng với cả gậy inox ạ.
Lúc ấy em có suy nghĩ hơi bồng bột và không kiềm chế được cảm xúc với hành động của mình.
Thế vào đây đã gặp bố mẹ chưa? Dạ.
Rồi.
Thế có thương bố mẹ không?
Em có ạ.
Thế ở nhà thì bố mẹ có vẫn ở với nhau hay là bố mẹ ly thân? Bố mẹ.

Trường hợp là thanh thiếu niên thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật có thể bị xử phạt vi phạm hành chính và có nhiều trường hợp là có thể bị xử lý về hình sự.
Thì nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng này thì chúng tôi thấy rằng là hầu hết xuất phát từ phía gia đình của chúng ta có những hoạt động quản lý và giáo dục các em không được chu toàn.
Và cái thứ hai nữa là trong nhiều trường hợp đối với lại các cái môi trường giáo dục cũng như là môi trường sinh sống của các em thì nó cũng có ảnh hưởng nhất định đến cái quá trình mà thực hiện hành vi phạm.
Đến nay, toàn thành phố phát hiện 18 vụ gây rối trật tự công cộng do nhóm đông điều khiển xe máy chạy thành đoàn với tốc độ cao, mang theo hung khí đuổi đánh nhau.
Số vụ việc này xảy ra ở nhiều quận, huyện từ địa bàn trung tâm đến khu vực ngoại thành.
Lực lượng công an đã tiến hành nhiều biện pháp như lập chốt, tuần tra công khai và bí mật để phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tuy nhiên, thời gian tới chuẩn bị nghỉ hè là thời gian rảnh rỗi sẽ khiến không ít thanh thiếu niên nảy sinh nhiều hành vi manh động. Vì vậy.
Nếu buông lỏng quản lý, không kịp thời uốn nắn, ranh giới phạm tội của lứa tuổi này sẽ rất mong manh.